Trước tình trạng nắng nóng kéo dài những ngày vừa qua, hồ chứa nước của nhiều nhà máy thủy điện tại miền Trung đang sắp xỉ mực nước chết trước nguy cơ hạn hán nặng sẽ xảy ra vào năm 2000.
Hiện công tác phối hợp giữa Ủy ban Nhân dân các tỉnh và các công ty thủy điện đã được triển khai để vận hành hồ chứa được tiết kiệm và hiệu quả.
Những năm trước, từ ngày 18 đến ngày 25 tháng 5 đã xuất hiện lũ tiểu mãn, còn năm nay đã gần hết tháng 6 mà lũ tiểu mãn vẫn chưa về. Mùa mưa bão đến muộn khiến các hồ thủy điện trơ trọi vì thiếu nước ở nhiều địa phương. So với cùng kỳ nhiều.
mùa mưa bão đến muộn khiến các hồ thủy điện trời trọi vì thiếu nước ở nhiều địa phương
hiện công tác phối hợp giữa ủy ban nhân dân các tỉnh và các công ty thủy điện đã được triển khai để vận hành hồ chứa được tiết kiệm và hiệu quả
hiện công tác phối hợp giữa ủy ban nhân dân các tỉnh và các công ty thủy điện trọi vì thiếu nước ở nhiều địa phương

hiện công tác phối hợp giữa ủy ban nhân dân các tỉnh và các công ty thủy điện trở lại